Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng giữa tàu se 19 và ô tô tải tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Các cơ quan chức năng đã áp dụng nhiều biện pháp để gấp rút thông tuyến đường sắt qua địa bàn.
Theo thông tin từ Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, đã chính thức thông tuyến vào lúc 13 giờ 45 phút trưa nay.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, với sự nỗ lực của hàng trăm cán bộ công nhân viên đường sắt.
Cùng sự phối hợp giúp đỡ của các cơ quan chức năng, chính quyền và nhân dân địa phương trong công tác cứu hộ, cứu nạn.
Vào lúc 13 h 45 chiều ngày 24 tháng 5, tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đoạn qua xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đã chính thức thông tuyến với vận tốc 5 km một giờ và dự kiến trả tốc độ bình thường vào ngày 25 tháng 5.
Trước đó, vụ tai nạn đã làm hai người chết, gồm lái tàu và phụ lái tàu bị kẹt trong cabin đầu máy.
927 và làm 11 người bị thương. Nguyên nhân vụ tai nạn hiện đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Thanh Hóa điều tra làm rõ.